Trong hai ngày 27 và 28 tháng 4 năm 2020 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 44.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Qua giám sát đối với Ban Thường vụ Đảng ủy và đồng chí Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý sử dụng đất đai vốn nhà nước.
Dự án đầu tư và công tác cán bộ, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Yêu cầu tổ chức đảng và đảng viên được giám sát, phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục.
Các hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Qua xem xét, giải quyết tố cáo đối với đồng chí Lê Viết Chữ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy và đồng chí Trần Ngọc Căng.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Lê Viết Chữ và đồng chí Trần Ngọc Căng đã có nhiều vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện công tác quản lý sử dụng đất đai.
Tài chính ngân sách, dự án đầu tư và công tác cán bộ.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương đến mức phải xem xét kỷ luật.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC và một số cá nhân.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã vi phạm quy chế làm việc.
Và các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt đảng để nội bộ lãnh đạo tổng công ty mất đoàn kết nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ.
Trong thực hiện các dự án đầu tư xây dựng và trong quản lý khai thác các tuyến đường cao tốc gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng chí Mai Tuấn Anh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên và đồng chí Trần Quốc Việt.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Đồng chí Trần Văn Tám, Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc.
Đồng chí Nguyễn Văn Nhi, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng Giám đốc và đồng chí Lê Quang Hào, Đảng ủy viên.
Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy và Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Và các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và tổng công ty đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng và một số cá nhân liên quan đến các vi phạm đã được kết luận.
Tại kỳ họp 43 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Thị Kim Anh, cán bộ phòng phòng chống tham nhũng.
Đặng Hải Anh, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 2.
Cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Phạm Gia Yên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chánh Thanh tra Bộ.
Cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chánh thanh tra Bộ.
Khiển trách đối với các đồng chí Vũ Trí Cương, Đảng ủy viên, Bí thư chi bộ, trưởng phòng phòng chống tham nhũng.
Bùi Anh Tuấn, Bí thư tri bộ, trưởng phòng giám sát, kiểm tra và xử lý sau thanh tra.
Nguyễn Hải Thắng, Bí thư tri bộ, trưởng phòng thanh tra xây dựng 2.
Nguyễn Thị Kim Liên, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 3.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Xây dựng thi hành kỷ luật đối với Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng nhiệm kỳ 2015-2020. Năm.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Quang Sáng, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy Mường Nhé và đồng chí Cao Xuân Đăng.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên hiệu trưởng trường chính trị tỉnh Điện Biên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Nguyễn Quang Sáng chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ huyện ủy Mường Nhé.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý ngân sách, đất đai, đầu tư xây dựng và công tác cán bộ.
Đồng chí Cao Xuân Đăng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy và Ban giám hiệu trường chính trị tỉnh Điện Biên.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý, sử dụng tài chính, thực hiện nhiệm vụ chuyên môn và công tác cán bộ.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với các đồng chí Nguyễn Quang Sáng, Cao Xuân Đăng.
6. Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Nguyên Ủy viên Trung mương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng do đã vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Trong vụ án hình sự xảy ra tại Quân chủng Hải quân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên sư đoàn trưởng sư đoàn 363 Nguyễn Văn Khuây và nguyên chủ nhiệm hậu cần sư đoàn 363 Vũ Duy An.
Do đã vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của pháp luật về quản lý đất đai tại Sư đoàn 363 Quân chủng Phòng không Không quân.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.